Thưa quý vị, ngày hôm qua, đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã trực tiếp kiểm tra công tác chuẩn bị phục vụ đi lại cho người dân trong dịp Tết Bính Thân.
Ở một số bến xe, ga Hà Nội và cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đến thời điểm hiện tại, vé tàu những ngày cao điểm Tết đã được bán hết.
Tuy nhiên, có một nghịch lý là hầu hết các doanh nghiệp vận tải hành khách vẫn chưa bán vé xe Tết.
Trừ một số doanh nghiệp lớn. Đây được xem là nguyên nhân đưa lại sự bị động cho người dân trong đi lại dịp Tết.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại ga Hà Nội, điều gây khó khăn cho các cơ quan chức năng đó là xuất hiện tình trạng vé giả, co vé.
Với hình thức các đối tượng đi thuê giấy chứng minh nhân dân để đặt mua vé điện tử.
Sau đó trả đổi vé để bán lại cho người khác rồi kiếm lời.
Trước tình trạng này, ga Hà Nội đã tăng phí đổi trả vé từ 5% lên 30%.
Thời trong ngày cao điểm Tết sẽ kiểm soát vé ngay cửa ra vào nhằm chống gian lận vé.
Theo ga Hà Nội, vé tàu những ngày cao điểm Tết đã hết và sẽ tăng thêm ghế để phục vụ hành khách.
Trong cái giai đoạn cao điểm phục vụ Tết thì chiều ra từ Sài Gòn ra Hà Nội.
Các ngày cao điểm từ ngày 29 cho đến ngày 6 tháng 2 là vé đã được bán hết.
Còn chặng gần thì các cái tuyến ngắn như là Hà Nội đi Vinh, Hà Nội đi Đà Nẵng.
Thì trong những ngày sau Tết thì công ty vận tải đường.
Hà Nội cũng tổ chức thêm các cái đôi tàu.
Trái ngược với thực trạng trên, tại bến xe Mỹ Đình.
Đến thời điểm hiện tại chỉ có 30 trong tổng số 223 doanh nghiệp vận tải hành khách đã bán vé xe Tết.
Số còn lại vẫn không có bất cứ một động thái, kế hoạch gì về bán vé Tết.
Theo lãnh đạo bến xe, nguyên do là các doanh nghiệp vận tải quy mô nhỏ chỉ bán vé đi trong ngày.
Hiện nay có một số doanh nghiệp thì vẫn là tinh thần là đến giờ xếp khách thì bán vé thôi.
Bộ Giao thông Vận tải cũng chủ đạo và hết sức là khuyến khích.
Các doanh nghiệp kể cả dù to hay nhỏ thì cũng lên bán vé trước và bán vé qua điện tử cho người dân.
Tuy nhiên, đối với những doanh nghiệp mà có quy mô nhỏ thì việc tổ chức bán vé qua điện tử thì cũng còn hạn chế.
Do chính bản thân cái quy mô của doanh nghiệp.
Chính vì vậy trong những năm tới thì Bộ sẽ tiếp tục chỉ đạo để đẩy mạnh cái công tác này.
Còn về nhu cầu đi lại bằng đường hàng không, theo báo cáo của đại diện cảng hàng không Nội Bài.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị phục vụ đợt cao điểm Tết đã hoàn tất.
Hai nhà ga T1 và T2.
Với gần 200 quầy check-in đã sẵn sàng phục vụ hành khách, giảm thiểu tình trạng ùn ứ như những năm trước đây.
Ngoài ra, cảng hàng không Nội Bài cũng thành lập bộ phận ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để giải quyết nhanh chóng những sự cố nhằm phục vụ tốt nhất việc đi lại cho người dân.